Xem đánh bia thì Mộng đến tìm anh Phương để đòi tiền đánh trúng số đề, nhưng anh Phương không có tiền.